các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thuốc chữa COVID-19 Molnupiravir sắp được tung ra thị trường. Thông báo nêu rõ, sẽ báo cáo của Bộ Y tế về tình hình và kết quả triển khai công tác phòng chống dịch COVID-19.
Báo cáo số 181 BC BIT ngày 14 tháng 2 năm 2022, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính có ý kiến như sau.
Bộ Y tế thúc đẩy việc cấp phép thuốc chữa COVID-19 và quản lý giá, hướng dẫn sử dụng đồng bộ và bình thường hóa với COVID-19.
Văn phòng Chính phủ thông báo để Bộ Y tế biết thực hiện.
Trước đó, ngày 17 tháng 2, Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cho biết.
Đang hoàn tất thủ tục cuối cùng với việc giấy phép lưu hành có điều kiện cho thuốc kháng virus điều trị COVID-19.
Cho ba công ty dược của Việt Nam.
Thuốc kháng virus Monopiravir 400 mg do công ty trách nhiệm hữu hạn liên doanh Salapharm sản xuất.
Thuốc Monravir 400 mg của công ty cổ phần dược phẩm Boston Việt Nam.
Và Molnupiravir của công ty cổ phần dược phẩm Mekophar được cấp giấy đăng ký lưu hành có điều kiện vào chiều 17 tháng 2.
Sau khi được cấp phép có điều kiện.
Ba công ty sản xuất thuốc trong nước phối hợp với các cơ sở điều trị.
Thực hiện đúng các quy định hiện hành về thuốc kê đơn, theo dõi an toàn.
Hiệu quả, tác dụng không mong muốn của thuốc kháng virus trên người Việt Nam.
Và tổng hợp báo cáo theo quy định tại Thông tư số 32/2018 TT-BIT.
Các đơn vị sản xuất phải kê khai giá thuốc và được thẩm định giá bởi cơ quan quản lý.
Giá bán dự kiến thấp hơn nhiều so với nhập khẩu.
Trước thực trạng F tự điều trị tại nhà và thuốc điều trị COVID-19 được bán tràn lan.
Trên mạng xã hội như hiện nay, người dân cần nâng cao cảnh giác.
Không tự điều trị bệnh theo những lời khuyên từ người khác.
Hãy mua thuốc theo đơn của bác sĩ để tránh những rủi ro tiềm ẩn.
Trước tình hình dịch COVID-19 diễn biến căng thẳng tại Hà Nội.
Khi mà mỗi ngày đều ghi nhận gần 9.000 ca mắc mới.
Vào tối 24 tháng 2, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh.
Đã ký ban hành công điện hỏa tốc về việc thực hiện các biện pháp phòng dịch.
Đẩy mạnh tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Nội dung công điện nêu những ngày qua, số ca COVID-19 tăng cao đột biến.
Đã gây tâm lý hoang mang, lo lắng, dẫn tới tình trạng một số mặt hàng.
Phục vụ phòng chống dịch tăng giá đột biến.
Để kiểm soát kịp thời, hiệu quả sự lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Và đảm bảo thực hiện thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Chủ tịch Ubnd tp Hà Nội yêu cầu các đơn vị.
Thực hiện nghiêm một số nội dung như sau.
Đối với ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Ubnd các quận, huyện, thị xã tiếp tục quán triệt phân cấp.
Từ thành phố đến cấp cơ sở với nguyên tắc 4 tại chỗ.
Chủ động chống dịch hiệu quả, sẵn sàng các phương án.
Đảm bảo không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Quản lý nhóm nguy cơ, người bệnh nền có nguy cơ cao.
Người từ 65 tuổi trở lên, phụ nữ có thai.
Người trên 18 tuổi chưa tiêm đủ vaccine và tiếp tục giả soát.
Trẻ em trong độ tuổi 12 đến 17 và nhóm trẻ em chưa được tiêm chủng vaccine.
Phòng covid mười chín trên địa bàn.
Công điện nêu rõ.
Đồng thời, tăng cường hiệu quả hoạt động của các trạm y tế và trạm y tế lưu động.
Tổ hỗ trợ chăm sóc theo dõi F tại nhà, nhất là địa bàn có mật độ dân cư cao.
Đảm bảo nhân lực, cơ số thuốc, điều kiện vật chất, lực lượng y tế.
Kịp thời chuyển tuyến điều trị theo hướng dẫn phân luồng tiếp nhận.
Điều trị người bệnh COVID-19 của ngành y tế.
Củng cố và phát huy tối đa năng lực của tổ hỗ trợ chăm sóc theo dõi F tại nhà.
Tổ covid cộng đồng trong việc quản lý f tại nhà.
Trên cơ sở các thông tin về xét nghiệm, các mức độ biểu hiện bệnh của người nhiễm.
Đảm bảo mọi người dân được tiếp cận nhanh nhất với hệ thống y tế.
Bằng nhiều hình thức tiếp cận, công điện yêu cầu.
Đối với trẻ em, phụ nữ có thai đang được theo dõi điều trị cách ly tại nhà.
Phải được theo dõi sát, kịp thời phát hiện các trường hợp có dấu hiệu chuyển nặng để chuyển viện.
Chuyển tuyến kịp thời theo hướng dẫn phân luồng tiếp nhận, điều trị người bệnh COVID-19 của Sở Y tế.
Chủ tịch Hà Nội yêu cầu Sở Y tế phối hợp với các địa phương tiếp tục giả soát.
Tăng cường tổ chức tiêm vaccine tại nhà cho các trường hợp nguy cơ cao.
Đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa việc tổ chức tiêm vaccine mũi thứ ba cho người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm vét mũi thứ hai cho trẻ em từ 12 đến dưới 17 tuổi.
Hoàn thành tốt chiến dịch tiêm chủng mùa xuân năm 2022 theo chỉ đạo của Thủ tướng.
Ông Chu Ngọc Anh chỉ đạo, chuẩn bị sẵn sàng mọi điều kiện về cơ sở vật chất.
Trang thiết bị, phương tiện bảo quản, địa điểm, nhân lực để tiêm chủng cho trẻ em từ 5 tuổi đến dưới 12 tuổi.
Ngay sau khi được cung ứng vaccine.
Công điện cũng yêu cầu lãnh đạo các xã, phường, thị trấn sát sao trong việc vận động.
Chủ nhà trọ bố trí chỗ ở cho học sinh, sinh viên mắc bệnh covid mười chín.
Nếu thật sự cần thiết sắp xếp bố trí các trường hợp F không thể nhẹ tại các khu thu dung tập trung của thành phố.
Công điện yêu cầu Sở Y tế phối hợp với Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương khẩn trương sàng lọc.
Giải trình tự gen các ca nhiễm COVID-19, đánh giá mức độ lây nhiễm của biến chủng mới Omicron.
Qua đó đề xuất các kịch bản, phương án, biện pháp khi số ca nhiễm tiếp tục tăng trong thời gian tới.
Trước những diễn biến nhanh của dịch bệnh, người đứng đầu Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội yêu cầu ngành y tế tiếp tục giả soát.
Phân bổ giường điều trị COVID-19 tại các bệnh viện của thành phố.
Đồng thời tập trung đảm bảo giường bệnh điều trị tầng 2, tầng 3.
Đáp ứng chăm sóc sức khỏe cho người dân nhằm giảm tỷ lệ chuyển nặng và giảm tỷ lệ tử vong.
Về giáo dục, lãnh đạo thành phố Hà Nội yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo chủ trì.
Phối hợp Sở Y tế, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã chỉ đạo, tổng hợp ý kiến của nhà trường, khẩn trương rà soát.
Đánh giá đảm bảo an toàn trong trường học với học sinh khối lớp 1 đến lớp 6 khi trở lại học trực tiếp trong thời gian qua.
Việc đề xuất giải pháp để nâng cao tỷ lệ học sinh lớp 7 đến lớp 12 học trực tiếp.
Báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố trong ngày 25 tháng 2, xin ý kiến Thường trực Thành ủy xem xét chỉ đạo.
Về việc tăng giá vật tư y tế, UBND tp Hà Nội chỉ đạo Cục Quản lý Thị trường thành phố, Công an thành phố, Cục Thuế thành phố.
Phối hợp với các sở ngành thành phố và Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã tổ chức triển khai ngay việc kiểm tra.
Kiểm soát đối với các cơ sở cá nhân kinh doanh dược.
Sản phẩm, dịch vụ test COVID-19.
Đồng thời công điện nêu sẽ xử lý nghiêm các vi phạm về giấy, việc trục lợi, tăng đột biến giá.
Kinh doanh hàng kém chất lượng, hàng không rõ nguồn gốc theo quy định của pháp luật.
Đảm bảo quyền lợi của người tiêu dùng cũng như sức khỏe của cộng đồng, tránh gây bức xúc trong dư luận.
Trước gần 9.000 ca được ghi nhận mỗi ngày, Chủ tịch Hà Nội yêu cầu người dân không hoang mang.
Nhưng đặc biệt không nên có tâm lý chủ quan với bệnh.
Mỗi người dân cần tự bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng, hạn chế tụ tập đông người.
Luôn tuân thủ quy tắc 5K, không nên có suy nghĩ ai rồi cũng thành F0.
Thưa quý vị, Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm cho biết vừa cứu sống một trường hợp trẻ bị biến chứng sốc.
Suy hô hấp nặng liên quan đến COVID-19.
Đặc biệt, đây không phải là một mà đã có rất nhiều trẻ em ở thành phố Hồ Chí Minh nhập viện vì bệnh liên quan đến COVID-19.
Cách đây một tuần, bệnh nhi PTF, 11 tuổi, ngụ ở quận Bình Tân.

Trong đó tình trạng sốt cao kéo dài liên tục 7 ngày.
Bệnh viện Nhi đồng tp hcm xét nghiệm nhanh kháng nguyên âm tính với SARS-CoV-2.
Nhưng khi xét nghiệm định lượng kháng thể kháng virus SARS-CoV-2 cho bé đã thấy mắc COVID-19 trước đó.
Các bác sĩ nhanh chóng hội chẩn, chẩn đoán trẻ bị hội chứng viêm đa hệ thống liên quan COVID-19 thể có sốc.
Kết quả sau gần một tuần điều trị, tình trạng trẻ cải thiện dần, hết sốt, hết đau bụng, mạch huyết áp ổn định, không cần thở oxy.
Bác sĩ Nguyễn Minh Tiến, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng tp hcm cho biết.
Từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến 22 tháng 2 năm 2022.
Bệnh viện tiếp nhận 92 trường hợp bị hội chứng viêm đa hệ thống.
Trong đó có 11,9% ca bệnh tương tự như bệnh nhi nói trên.
Ngoài ra, 77,2% trường hợp gia đình không phát hiện trẻ bị mắc COVID-19 do.
Có biểu hiện triệu chứng hoặc có triệu chứng sốt nhẹ, ho ít.
Bác sĩ Tiến khuyến cáo phụ huynh lưu ý khi thấy con em mình sốt cao trên 2 ngày.
Nổi hồng ban da, đỏ mắt, đau bụng, tiêu chảy, nôn.
Hãy đưa trẻ đến cơ sở y tế có chuyên khoa để được bác sĩ thăm khám xét nghiệm.
Vì ngoài hội chứng viêm đa hệ thống, trẻ có thể mắc sởi, rubella, sốt xuất huyết.
Bệnh tay chân miệng, nhiễm trùng huyết, viêm ruột thừa.
Phụ huynh tuân thủ 5K, tiêm vaccine cho con theo chương trình của ngành y tế.
Chế độ dinh dưỡng cho trẻ tập luyện cân bằng về mặt học tập.
Nghỉ ngơi, giải trí, thể dục thể thao.
Hài hòa như vậy thì trẻ có sức khỏe và sức đề kháng, bác sĩ Tiến nói.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến hết sức phức tạp, cùng với khuyến cáo của bác sĩ.
Hy vọng mỗi phụ huynh lưu ý, đặc biệt khi trẻ có những triệu chứng dù là nhỏ nhất.
Nếu thấy trẻ có những dấu hiệu dù là nhẹ nhất như sốt nhẹ.
Cũng nên cho trẻ đến bệnh viện thăm khám để được phát hiện bệnh và điều trị sớm nhất.
Có thể thấy rằng tình hình dịch bệnh ở nước ta đang ngày càng diễn biến hết sức phức tạp.
Khi mỗi ngày đều ghi nhận con số trên 60.000 ca mắc.
Trước thực trạng đó, con số khiến nhiều người giật mình là cả nước hiện có gần 3 triệu.
Trên tổng số 17 triệu học sinh, các cấp từ mầm non đến trung học phổ thông.
Phải dừng học trực tiếp vì Covid-19.
Với khối mầm non, 48 địa phương cho trẻ đến trường học trực tiếp.
Còn hơn 1,45 triệu trẻ ở 15 tỉnh thành phố phải dừng đến trường, chiếm
Các địa phương dừng dạy trực tiếp bậc mầm non: Hà Nội, Đà Nẵng.
Trừ hai quận Thanh Khê và Sơn Trà, Tiền Giang, trẻ dưới 5 tuổi chưa đến trường.
Bạc Liêu, trẻ dưới 5 tuổi chưa đến trường. An Giang, Phú Yên, Lào Cai.
Tuyên Quang, Đắk Nông, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hưng Yên, Hà Nam.
Đắk Lắk, thành phố Buôn Mê Thuột.
Khối tiểu học, 12 tỉnh thành phố đang tạm đóng cửa trường học.
Tương đương gần 800.000 học sinh phải dừng học trực tiếp.
Các địa phương gồm An Giang khối lớp 1 2, Tiền Giang khối lớp 3 4.
Hà Nội mười hai quận nội thành, Đắk Lắc, Buôn Mê Thuột, Lào Cai, Tuyên Quang.
Hưng Yên, Đắk Nông, Vĩnh Phúc, Phú Thọ, Quảng Ninh, Hà Nam.
Khối trung học cơ sở 4 tỉnh thành phố dừng học trực tiếp.
Bà Rịa Vũng Tàu, huyện Côn Đảo, Phú Thọ, Lào Cai, Vĩnh Phúc.
Riêng Hà Nội khối lớp 6 của 12 quận nội thành.
Tương đương hơn 500.000 học sinh nghỉ ở nhà, chiếm 12,94%.
Khối trung học phổ thông, hai tỉnh thành phố dừng học trực tiếp.
Bà Rịa Vũng Tàu, huyện Côn Đảo, Lào Cai, tương đương gần 250.000 học sinh nghỉ.
Có thể thấy, việc mỗi ngày ca mắc COVID-19 đều ghi nhận trên 60.000 ca.
Cùng với việc phủ vaccine ở trẻ em chưa được rộng rãi.
Nên các tỉnh trên cả nước còn e ngại cho học sinh đến trường.
Để thích ứng an toàn, kiểm soát dịch hiệu quả trong trường học khi tổ chức dạy học trực tiếp.
Các tỉnh hầu hết đã điều chỉnh phương án phòng chống dịch trong trường học.
Phù hợp với tình hình thực tế và diễn biến dịch đang xảy ra.
Chủ động thích ứng nhưng không chủ quan lơ là, buông lỏng quản lý.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang ngày càng lan rộng trên thế giới.
Nhiều vấn đề nổi bật được đặt ra liên quan đến quyền của người bị nhiễm COVID-19.
Trong đó vụ việc nam thanh niên bị F0 phải ra khỏi nhà trọ ngay trong đêm.
Là một trong số ít những vấn đề nổi cộm được nhiều người quan tâm.
Mới đây, luật sư Phùng Thị Hương Lan, công ty luật trách nhiệm hữu hạn quốc tế Nam Thái.
Đoàn luật sư thành phố Hà Nội đã có những phân tích và đưa ra hướng giải quyết hợp lý về vấn đề này.
Bà Phùng Thị Hương Lan nói, trước hết phải khẳng định.
Việc nam thanh niên nhiễm COVID-19 đang sống tại nhà của chủ trọ.
Đóng tiền thuê hàng tháng thì giữa chủ nhà trọ và nam thanh niên này.
Đang xác lập hợp đồng thuê nhà.
Theo Điều 132 Luật Nhà ở năm 2014, quy định việc đơn phương chấm dứt thực hiện hợp đồng thuê nhà ở.
và Điều 428 Bộ Luật Dân sự 2015 quy định về đơn phương chấm dứt thực hiện hợp đồng.
Trong trường hợp chủ trọ đuổi nam thanh niên mắc COVID-19 ra khỏi nhà mà không có thông báo từ trước.
Nghĩa là chủ nhà trọ đã đơn phương chấm dứt hợp đồng giữa hai bên mà không có lý do chính đáng.
Chủ nhà trọ đã vi phạm quy định của pháp luật và phải chịu hậu quả pháp lý.
Bồi thường thiệt hại theo mức thiệt hại thực tế xảy ra cho nam thanh niên trên.
Để đảm bảo được quyền lợi cho bản thân, nam thanh niên bị mắc COVID-19 này.
Cần liên hệ ngay với chính quyền địa phương sở tại, cán bộ y tế phường, cảnh sát khu vực để được can thiệp, hướng dẫn xử lý.
Trong trường hợp cơ sở y tế đã yêu cầu nam thanh niên này cách ly tại nhà.
Có quyết định cách ly của cơ quan cảnh sát khu vực, nhưng chủ nhà trọ vẫn yêu cầu nam thanh niên này ra khỏi nhà.
Thì chủ nhà trọ có thể bị xử lý hành chính theo quy định tại khoản 2 điều 14.
Nghị định 117/2020 NDCP quy định về vi phạm quy định khác về y tế dự phòng.
Phạt tiền từ 5 triệu đồng đến 10 triệu đồng đối với hành vi không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền, trừ các trường hợp quy định tại các điều 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 và 13 Nghị định này.
Nhằm ngăn chặn sự lây lan của bệnh viêm đường.
Hấp cấp, Cục Y tế Dự phòng đã đưa ra hướng dẫn cụ thể về việc cách ly y tế đối với những người mắc COVID-19.
Tuy nhiên, chưa có quy định cụ thể hay bất cứ một chế tài nào liên quan đến việc chủ nhà trọ không cho người bị F.
Tiếp tục cư trú trong thời gian đợi hướng dẫn của cơ sở y tế và chính quyền địa phương.
Từ những phân tích của luật sư Phùng Thị Hương Lan, có thể thấy hành vi của chủ nhà trong câu chuyện trên là vô cùng đáng lên án.
Cần phải xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Nếu có bất cứ hành vi tương tự nào.
Quý vị và các bạn hãy báo cáo với chính quyền địa phương để được xử lý kịp thời.
Những ngày gần đây, số ca mắc COVID-19 mới của Vĩnh Phúc tiếp tục tăng mạnh ở mức trên dưới 2.000 ca mắc mỗi ngày.
Đặc biệt vào ngày 23 tháng 2, Vĩnh Phúc đăng ký bổ sung 21.771 ca F0 khi giả soát lại đầy đủ thông tin.
Trước thực trạng đó, Tỉnh ủy Vĩnh Phúc đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ cấp bách phòng chống dịch COVID-19.
Trong bối cảnh dịch trên địa bàn tỉnh diễn biến phức tạp.
Hiện toàn tỉnh có hơn 50.300 ca F0, trong đó có hơn 46.000 ca F0 điều trị tại nhà, nơi cư trú, chiếm 91,5% tổng số ca mắc.
Xã phường thị trấn trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc đã thực hiện điều trị F tại nhà, nơi cư trú.
Để đảm bảo an toàn cho việc điều trị tại nhà, Vĩnh Phúc chỉ đạo các ngành chức năng xây dựng và đưa phần mềm quản lý F0 tại nhà.
Và các cơ sở điều trị tập trung từ 23 tháng 2.
Ngành y tế tỉnh điều phối nhân lực từ tuyến tỉnh về tuyến.
Huyện và từ tuyến huyện về xã, đảm bảo kịp thời đáp ứng công tác điều trị.
Tỉnh ủy giao Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố chủ động tổ chức, củng cố lực lượng.
Việc thực hiện nhiệm vụ liên quan đến công tác quản lý, chăm sóc điều trị F0.
Các địa phương đẩy mạnh công tác tuyên truyền để mọi người dân hiểu được các biện pháp thích ứng trong tình hình mới.
Chủ động linh hoạt sáng tạo trong ngăn chặn, truy vết F.
Huy động lực lượng tham gia phòng chống dịch, hướng dẫn, theo dõi, cấp phát thuốc cho F.
Tăng cường phối hợp với lực lượng y tế, tổ chức thực hiện việc tiêm vaccine hiệu quả cho dân.
Tạo mọi điều kiện cho ngành y tế thực hiện các nhiệm vụ chuyên môn.
Chính quyền xã phải cập nhật kịp thời tình hình, danh sách F và quản lý theo dõi F tại nhà.
Ngành y tế chỉ đạo quy định rõ trách nhiệm của các trạm y tế lưu động và trạm y tế xã.
Bố trí lực lượng hỗ trợ cho tuyến dưới, lực lượng thực hiện kiểm tra, giám sát y tế tuyến dưới.
Thực hiện tiêm chủng và chịu trách nhiệm về số người chưa được tiêm nhưng không rõ lý do.
Các lực lượng thành lập quản lý tốt các trạm y tế lưu động, tổ phòng chống COVID-19 cộng đồng.
Phổ biến các kiến thức cơ bản để người dân hiểu rõ hơn trách nhiệm.
Có ý thức tự bảo vệ mình và người thân gia đình.
Thành viên các tổ sẽ được Sở Y tế phát và hướng dẫn các túi tài liệu điều trị tại nhà gồm.
Thuốc theo quy định, đơn thuốc theo yêu cầu cụ thể về bệnh nền ổn định nếu có.
Đơn thuốc hỗ trợ tăng cường đề kháng nếu cần thiết.
Tờ rơi hướng dẫn tự theo dõi sức khỏe, hướng dẫn gọi hỗ trợ khi có dấu hiệu bất thường.
Vĩnh Phúc yêu cầu ngành chức năng tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát công tác phòng chống dịch COVID-19 tại các doanh nghiệp trong và ngoài khu công nghiệp của tỉnh.
Đây là một trong những nơi có nhiều công nhân lao động ở các khu nhà xưởng với mật độ lao động dày.
Sản xuất diễn ra liên tục theo ca kíp.
Dễ xảy ra dịch COVID-19 lây lan trên diện rộng và phức tạp.
Trước tình hình lây lan dịch bệnh trong cộng đồng có diễn biến phức tạp.
Số lượng F có xu hướng tăng nhanh tại các địa phương trên địa bàn tỉnh.
Ngoài sự chỉ đạo sát sao của lãnh đạo tỉnh.
Thì việc tự bảo vệ sức khỏe của mỗi người dân sẽ là đóng góp không hề nhỏ.
Vào công cuộc chống dịch hiệu quả, an toàn.
Liên quan tới vụ việc trạm trưởng y tế có những phát ngôn không chuẩn mực với một nữ bệnh nhân F0.
Mới đây, Trung tâm Y tế thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định yêu cầu ông Nguyễn Duy Hợp.
Là trạm trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên, kiểm điểm tại đơn vị công tác.
Xét hành vi vi phạm, Hội đồng kỷ luật của Trung tâm Y tế thành phố đã quyết định kỷ luật cảnh cáo đối với ông Nguyễn Duy Hợp.
Trước đó, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip một phụ nữ có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Đến trạm y tế xã Gia Xuyên vào buổi tối để xin giấy quyết định cách ly.
Bệnh nhân này đã gặp ông Hợp đang trực phòng chống dịch COVID-19.
Tại đây ông Hợp mắng chửi bệnh nhân này thậm tệ, khiến người này bật khóc.
Ông Hợp không cho F cơ hội được giải thích mà liên tục mắng nhiếc.
Ông quát, mày xin giấy gì, mày là ai, mày về thôn mày, tao biết mày là ai.
Đêm hôm ra xin giấy tao à? Tao là con người chứ có phải là cái máy đâu mà đêm hôm ra xin giấy tao à?
Tao là y tế chứ tao có phải là bác sĩ đâu, tao không phải cái máy.
Clip được đăng tải gây sự chú ý, tạo nhiều luồng dư luận.
Tuy nhiên, đa số đều không đồng tình với ứng xử của vị trưởng trạm y tế xã này.
Tối ngày 22 tháng 2, trao đổi với phóng viên, ông Hợp thừa nhận clip do người dân phản ánh là đúng sự thật.
Đêm 19 tháng 2, khi chị PTT sinh năm 2000 là công dân đang tạm trú trên địa bàn xã đến xin giấy quyết định cách ly.
Tôi đã có những lời lẽ thiếu chuẩn mực, nhận thấy việc làm của bản thân là sai.
Sáng hôm sau tôi đã gọi điện xin lỗi chị T, ông Hợp cho biết.
Lý giải về hành động này, ông Hợp nhìn nhận.
Thời gian gần đây do tình hình dịch bệnh trên địa bàn diễn ra rất căng thẳng.
Hiện riêng xã Gia Xuyên đã ghi nhận hơn 300 trường hợp F.
Trong khi nhân viên y tế chỉ có 5 người nên cường độ làm việc vô cùng áp lực.
Mặc dù vậy nhưng tôi cũng không thể đổ lỗi cho công việc mệt mỏi mà ứng xử sai với dân.
Sau khi sự việc xảy ra, tôi cảm thấy rất áy náy và ân hận.
Lời ông Hợp.
Ông Hồ Văn Tân, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Gia Xuyên cho biết.
Sáng 21 tháng 2, chúng tôi đã làm việc với ông Hợp đã nhận ra khuyết điểm của bản thân.
Và xin rút kinh nghiệm sâu sắc trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Vụ việc được đăng tải lên mạng xã hội đã làm ảnh hưởng không nhỏ đến trưởng trạm y tế xã Gia Xuyên.
Thành phố Hải Dương, tỉnh Hải Dương, khi ông này có những ngôn từ nặng nề với phụ nữ.
Nhất là khi dịch bệnh đang có diễn biến vô cùng phức tạp như hiện tại.
Việc người đứng đầu cơ sở y tế cần có phát ngôn và hành xử phù hợp.
Cũng khiến người dân cảm thấy yên tâm hơn khi điều trị.
Vụ việc này cũng là bài học cho ông Hợp nói riêng và đội ngũ nhân viên y tế nói chung.
Hãy bình tĩnh kiểm soát lời nói, hành động, tránh có những phát ngôn thiếu chuẩn mực nơi công cộng.
Tại tỉnh Quảng Bình, thông tin từ Trung tâm Chỉ huy phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh này cho biết.
Tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh đang diễn biến hết sức phức tạp khó lường.
Khó dự báo với số ca mắc mới liên tục tăng cao.
Tuy nhiên vẫn trong tầm kiểm soát.
Riêng ngày 24 tháng 2, địa phương ghi nhận số ca mắc mới COVID-19 cao kỷ lục.
Kể từ khi dịch bùng phát trên địa bàn đến nay, với 1.218 ca bệnh.
Trong đó có 890 ca phát hiện trong cộng đồng.
Để vừa kiểm soát dịch COVID-19 vừa mở cửa đẩy mạnh phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Bình Trần Thắng yêu cầu các đơn vị địa phương và nhân dân.
Tăng cường thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Đẩy mạnh và thần tốc hơn nữa công tác tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Cùng với đó tiếp tục đẩy mạnh thực hiện nghiêm, có hiệu quả các chỉ đạo, biện pháp.
Phương pháp đã được Đảng, Nhà nước đề ra, nhất là nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Về thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Các đơn vị địa phương tập trung tăng cường triển khai quyết liệt, hiệu quả.
Chiến dịch tiêm chủng vaccine, nâng cao ý thức người dân.
Kiên quyết chống tiêu cực, tham nhũng trong phòng chống dịch COVID-19.
Quá trình triển khai tổ chức tiêm chủng vaccine phải đảm bảo an toàn, khoa học.
Hợp lý, hiệu quả theo hướng dẫn của Bộ Y tế, Sở Y tế với phương châm.
Đi từng ngõ, gõ từng nhà, ra từng người.
Và tiêm chủng vừa là quyền lợi, vừa là trách nhiệm đối với bản thân.
Gia đình, cộng đồng và đất nước.
Bố trí các điểm tiêm chủng cố định, lưu động tại nhà trên địa bàn khoa học.
Linh hoạt, phù hợp tình hình thực tế tại địa phương.
Để mọi đối tượng được tiêm chủng miễn phí, kịp thời, đúng quy định.
Đặc biệt quan tâm đến các đối tượng có nguy cơ cao.
Người cao tuổi, người có bệnh nền, người suy giảm miễn dịch.
Phụ nữ có thai, người không đi lại được, người có hoàn cảnh khó khăn, người yếu thế.
Cùng với việc làm tốt công tác tham mưu quản lý nhà nước.
Sở Y tế Quảng Bình tiếp tục chủ trì, phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Đẩy mạnh triển khai công tác phòng chống dịch.
Trong đó chú trọng kiểm tra, hướng dẫn, đôn đốc chiến dịch tiêm chủng vaccine mùa xuân năm 2022.
Và thần tốc hơn nữa cho tất cả các đối tượng được tiêm.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra về giá, chất lượng đối với các loại vaccine, thuốc, sinh phẩm, kit xét nghiệm.
Kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm theo pháp luật các tổ chức cá nhân lợi dụng tình hình.
Chính sách để trục lợi, làm ảnh hưởng đến công tác phòng chống dịch.
Bảo vệ chăm sóc sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Ngành y tế địa phương thường xuyên theo dõi, cập nhật và phổ biến các hướng dẫn chăm sóc.
Điều trị hiệu quả tại nhà cho người mắc COVID-19, nhất là trẻ em.
Trường hợp không có triệu chứng hoặc có triệu chứng nhẹ, tránh gây quá tải cho các cơ sở y tế.
Không chỉ tỉnh Quảng Bình, các đơn vị sở ngành địa phương trên khắp cả nước nên cập nhật kịp thời các hướng dẫn.
Thực hiện các quy định về phòng chống dịch, đảm bảo đúng chủ trương của Đảng và Nhà nước.
Về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 để phục hồi nhanh.
và phát triển kinh tế xã hội bền vững.
Cuối bản tin sẽ là tin tức COVID.
19 thế giới.
Thưa quý vị, biến thể Omicron đã khiến số ca nhiễm mới ở Thái Lan tăng lên mức kỷ lục.
Tại Nhật, các bác sĩ lo ngại về tình trạng gia tăng ca bệnh nặng ở những người tương đối trẻ.
Còn thành phố Vũ Hán đối phó đợt dịch mới.
Hôm 24 tháng 2, Bộ Y tế Công cộng Thái Lan công bố đã ghi nhận số ca nhiễm mới trong 24 giờ cao nhất.
Từ đầu đại dịch COVID-19 với 23.557 ca, trong bối cảnh quốc gia Đông Nam Á này.
Đang đối phó đợt dịch do biến thể Omicron gây ra.
Tuy nhiên, số ca tử vong do COVID-19 trong 24 giờ trên là 38 ca.
Thấp hơn nhiều so với 184 ca tử vong được báo cáo vào ngày 13 tháng 8 năm 2022.
Thời điểm Thái Lan ghi nhận kỷ lục 23.418 ca nhiễm trong 24 giờ.
Còn tại Nhật Bản, theo đài NHK, 60.000 ca nhiễm mới đã được báo cáo trên khắp nước Nhật.
Vào ngày 24 tháng 2. Số ca nhiễm mới đang tăng chậm lại.
Tuy nhiên, các bác sĩ lo ngại về tình trạng gia tăng ca bệnh nặng.
Ở những người tương đối trẻ.
Thủ đô Tokyo ghi nhận khoảng 10.000 ca nhiễm mới.
Con số này giảm khoảng 7.700 ca so với một tuần trước.
Tuy nhiên, Bộ trưởng Y tế Nhật Bản bày tỏ thận trọng.
Số bệnh nhân mắc bệnh nặng trên cả nước Nhật Bản hiện ở mức gần 1.500 người.
Một chuyên gia cho biết ngày càng có nhiều người rơi vào tình trạng nghiêm trọng.
Khi được đưa đến bệnh viện.
Tại Trung Quốc, theo báo China Daily hôm 24 tháng 2.
Thành phố Vũ Hán thuộc tỉnh Hồ Bắc, Trung Quốc đang tiến hành công tác.
Truy vết, cách ly, điều trị, xét nghiệm và ra soát một cách có trật tự.
để kiểm soát COVID-19.
Vũ Hán là tâm dịch của Trung Quốc vào đầu năm 2021.
Và là nơi chính thức ghi nhận các ca bệnh COVID-19 đầu tiên trên thế giới.
Thành phố này đã ghi nhận một ổ dịch covid mười chín.
Bắt nguồn tại một khóa đào tạo nhân viên vào cuối tuần qua.
Vũ Hán đã ghi nhận 3 ca nhiễm mới trong cộng đồng.
Trong giai đoạn 24 giờ tính đến trưa 24 tháng 2.
Nâng tổng số ca nhiễm được ghi nhận trong đợt dịch mới lên 26 ca.
Gồm 20 ca được xác nhận chính thức và 6 ca không có triệu chứng. Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới vẫn còn diễn biến khá phức tạp, khi liên tục mà virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại